Trong cỡ khoảng 15 phút. Khả năng là đối tượng là có sự quen biết nạn nhân. Lý do là đối tượng coi như rất là thông thuộc coi như nhà, đường đi lối lại, lối ra vào nhà rồi quy luật sinh hoạt của gia đình. Toàn bộ số mẫu máu thu được tới thời điểm này được trưng cầu giám định để xác định đó là máu của một hay nhiều người. Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra thu thập thêm các mẫu gen của con bà Hải để so sánh nhằm trả lời câu hỏi có phải là máu của bà Đặng Thị Hải hay không.
Trong khi chờ kết quả giám định, thì lực lượng điều tra cùng lúc tiến hành mở rộng khám nghiệm tại ngôi nhà của bà Hải.
Được xây dựng trong khuôn viên hơn 2.000 m hai, là một trong ba cơ sở kinh doanh nhà nghỉ của bà Hải.
Dàn dựng lại hệ thống camera xung quanh nhà bà Hải, xác minh toàn bộ các mối quan hệ của bà Hải từ bạn bè, làm ăn, tình cảm đến quan hệ trong gia đình nội tộc.
Tìm kiếm, ghi nhận thông tin từ những người gặp nhìn thấy bà Hải trước thời gian mất tích.
Vì bà Hải là người dư giả về kinh tế, lại sống một mình trước thời điểm mất tích.
Nên cơ quan điều tra không loại trừ.
Khả năng bà là nạn nhân của một vụ trộm cắp tài sản bất thành, nên đối tượng đã tấn công bà để bịt đầu mối.
Do vậy, các đối tượng tha tù có tiền án liên quan đến trộm cắp, cướp giật tài sản, đối tượng hình sự cộng cán, đối tượng nghiện ma túy.
Đều được rà soát, xác minh dư biến động trước, trong và sau thời điểm bà Hải mất tích. Trước ngày 6 là tách.
Đấy 15 ngày là tôi có trực tiếp đến nhà bà Hải mà gặp bà Hải mà mở giúp cho bà khóa cửa ngoài hành lang đấy. Thì xong rồi thì là.
Mở xong thì cũng ngồi trò chuyện và một lúc thì xong đi về.
Ngoài thông tin từ người hàng xóm sống sát vách nhà bà Hải.
Thì một vài tiểu thương buôn bán tại chợ dân sinh thuộc khu Chiến Thắng cho biết.
Cách thời điểm mất tích 1 đến 2 ngày, còn thấy bà Hải đi chợ, mua thức ăn, chuẩn bị đón con trai từ trường học trở về.
Tìm hiểu từ người con trai của nạn nhân, tôi được biết do bị dị tật bẩm sinh.
Nên anh này được mẹ gửi vào học tập toàn thời gian tại một trường dành cho người câm điếc ở nội thành Hà Nội.
Chỉ những dịp lễ Tết mới về thăm gia đình.
Ngày 31 tháng 1 năm 2019, trước thời điểm bà Hải mất tích thì người con trai được xác định đã ở cùng mẹ.
Anh Hiệp thì anh ý thì khi chúng tôi làm việc thì anh ý bị tật bẩm sinh.
Thì anh ấy cũng không nói được mà anh chỉ viết được ra bằng chữ thôi.
Viết ra tờ giấy cho chúng tôi để chúng tôi ghi vào biên bản.
Làm việc với cơ quan công an, con trai nạn nhân khai rằng sáng ngày 31 tháng 1 vẫn thấy mẹ mình đi ra vườn.
Nhưng sau 9 giờ sáng thì không gặp lại mẹ.
con trai nạn nhân khai rằng sáng ngày ba mươi một tháng một vẫn thấy mẹ mình đi ra vườn

Có thấy bố dượng đến nhà hỏi mẹ, nhưng vì sợ bố dượng nên anh này đã lánh mặt.
Anh Hiệp anh lại cung cấp là chị Hải, tức là mẹ anh ấy, có nói cho anh ấy là.
Hàng ngày là phải chú ý, phải cảnh giác với cả cái đối tượng Đỗ Ngọc Anh này.
Nhiều lần nó đến nó gây hại đấy.
Chị Hải chị cũng ghi ra sổ thì dặn với cháu Hiệp là như vậy.
Và tại vì chị Hải, giữa chị Hải và cháu Hiệp thì.
Giao tiếp với nhau thì có thể là trong trường hợp ấy thì lại ghi ra sổ.
Kiểm tra cái sổ mà ghi sổ tay, ghi chép thông tin giữa hai mẹ con với nhau.
Thì tìm ra được rất nhiều các cái nội dung rất quan trọng.
Đúng lúc này, lực lượng kỹ thuật hình sự thông báo.
Kết quả giám định số dấu vết máu thu giữ được ở nhiều vị trí trong khuôn viên nhà bà Hải.
Có cùng một kiểu gen và trùng khớp với kiểu gen của con trai bà Đặng Thị Hải.
Điều này đồng nghĩa các mẫu máu thu được tại hiện trường.
Là của một người và là máu của bà Đặng Thị Hải.
Theo những tài liệu được thực hiện lưu trữ tại phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an tp Hà Nội.
Từ kết quả giám định trên cộng với số tài liệu đã thu thập được trong quá trình rà soát xác minh.
Giúp cơ quan cảnh sát điều tra có căn cứ để thẩm định đã xảy ra án mạng nghiêm trọng.
Nhưng dù động cơ, mục đích gì và thi thể của nạn nhân ở đâu vẫn là một ẩn số.
Nhiều trang hồ sơ thể hiện nội dung cơ quan điều tra đã huy động một lực lượng lớn.
Và chạy đua với thời gian để tìm kiếm thi thể nạn nhân trên diện rộng. Chúng tôi và đội hình sự phối hợp với nhau là đi kiểm tra các.

Của Xuân Mai. Thế còn lại các tổ trinh sát là phối hợp huy động nguồn lực.
chào tạm biệt hẹn gặp lại
Bên cạnh đó, Trung tâm Pháp y, Sở Y tế Hà Nội kết luận.
Vết thương ở vùng cổ Đỗ Ngọc Anh nhiều khả năng do vật tay có cạnh gây nên.
Móng tay người có thể tạo nên các vết thương trên.
Điều này phù hợp với giả thiết mà cơ quan điều tra đã đặt ra.
Đó là khi Ngọc Anh tấn công bà Hải thì đã bị nạn nhân chống trả quyết liệt.
Tạo ra các vết thương ở vùng cổ đối tượng.
Một lần nữa, Đỗ Ngọc Anh không thể lý giải.
Vì sao dấu vết máu và một phần mô cơ thể của bà Đặng Thị Hải?
Lại ở trên xe ô tô 16 chỗ.
biển kiểm soát 29B 12263 của ông ta.
Nhưng cuộc đấu tranh tâm lý giữa cơ quan điều tra và Đỗ Ngọc Anh.
Phải kéo dài đến đúng 12 giờ ngày 4 tháng 2 năm 2019.
Tức chiều 30 Tết Mậu.
trường ba mươi tết mậu tốt hai nghìn mười tám
Đối tượng mới chịu thừa nhận có liên quan đến sự biến mất của người vợ.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc tìm ra các tài liệu căn cứ chứng minh Đỗ Ngọc Anh.
Có liên quan đến sự biến mất của bà Đặng Thị Hải.
Là một bước tiến quan trọng.
Ghi nhận sự kiên trì, nỗ lực của các thành viên ban chuyên án.
Thế nhưng, theo hồ sơ vụ án.
Thì đây mới chỉ là điểm khởi đầu.
Bởi đằng sau lời thú nhận.
Của Đỗ Ngọc Anh.
Còn cả một hành trình gian nan.
Với rất nhiều thử thách.
Để chứng minh tội phạm.
Và buộc tội hắn trước pháp luật.
Mời quý vị theo dõi những diễn biến vô cùng kịch tính tiếp theo của vụ án.
Được phát sóng vào khung giờ này tuần sau.
Trên kênh INTV.
Đối tượng đã có sự chuẩn bị kỹ càng từ trước.
Trên các cái hành vi.
Mà xóa dấu vết.
đối phó với cơ quan điều tra
Tất cả anh em trong ban công an đều bất ngờ.
Đối tượng này rất là lì lợm ban đầu.
Còn rất là tự tin là cơ quan điều tra không phát hiện ra.
Chúng tôi cũng căng mình lên.
Để tiến hành làm sao.
Có được các cái nguồn.
Chứng cứ buộc tội.
Chưa có cái vụ nào mà nó man rợ.
Và nó kinh hoàng như thế.
Phải có mức hình phạt tương xứng.
Tức là loại bỏ.
Bị đổ hơi khỏi.